Buôn lậu gần 3.400 tấn hạt điều thô, Đặng Văn Tuấn, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên sản xuất thương mại Tuấn Thịnh.
Địa chỉ tại phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi buôn lậu.
Thời gian từ năm 2017 đến năm 2021, Đặng Văn Tuấn đã sử dụng pháp nhân của công ty trách nhiệm hiệu hạn.
Một thành viên sản xuất thương mại Tuấn Thịnh nhập khẩu hơn 3.600 tấn hạt điều thô để sản xuất xuất khẩu.
Nhưng sau khi nhập khẩu về, Tuấn chỉ tiến hành sản xuất ra hơn 46 tấn nhân điều, tương đương với gần 250 tấn hạt điều thô để xuất khẩu.
Còn lại gần 3.400 tấn hạt điều thô trị giá hơn 154 tỷ đồng, Tuấn không xuất khẩu mà tự ý chuyển tiêu thụ hết trong nước nhằm thu lợi bất chính.
Vào ngày 26 tháng 7 năm 2022, Cục Hải quan tỉnh Bình Phước đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án buôn lậu xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên sản xuất thương mại Tuấn Thịnh.
Và chuyển giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước điều tra theo thẩm quyền.